Thưa quý vị, những lùm xùm liên quan tới hoạt động kêu gọi tiền từ thiện và sự minh bạch trước dư luận.
Đang là vấn đề nóng trên mạng xã hội những ngày vừa qua.
Và thông tin có đơn tố cáo những người có liên quan và kêu gọi tiền từ thiện đã được gửi tới cơ quan công an.
Đang thu hút được sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Vâng, trước rất nhiều những luồng thông tin và những băn khoăn của dư luận đặt ra.
Việc cư dân mạng đặt niềm tin vào các cơ quan chức năng tiến hành việc xác minh.
Làm rõ sự việc sẽ đem lại câu trả lời chính xác nhất, giải tỏa sự hoài nghi của dư luận, đem lại sự công bằng cho xã hội.
Cùng đến với tiểu mục cư dân mạng ngày hôm nay để có thể tìm hiểu thêm thông tin liên quan tới vụ việc này.
Bộ Công an nhận đơn tố cáo liên quan tiền từ thiện.
Bộ Công an rà soát đơn từ liên quan đến tố cáo quyên góp từ thiện.
Bộ Công an tiếp nhận đơn tố cáo liên quan sự minh bạch tiền từ.
Thiện của nghệ sĩ.
Hàng loạt nội dung liên quan tới việc dư luận cần làm sáng tỏ sự minh bạch tiền kêu gọi từ thiện của một số nghệ sĩ thời gian qua.
Đã được đông đảo cư dân mạng chia sẻ rộng khắp mạng xã hội trong những ngày gần đây.
Và câu hỏi có hay không việc ăn chặn tiền từ thiện đang được cư dân mạng đặt ra lúc này.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng với việc có đơn tố cáo liên quan tới tiền từ thiện.
Thì việc lực lượng công an vào cuộc xác minh và làm sáng tỏ vụ việc.
Sẽ giải đáp được những băn khoăn.
Hay những tranh luận liên quan tới hoạt động kêu gọi từ thiện của một số nghệ sĩ trong thời gian vừa qua.
Kính đề nghị Bộ Công an điều tra làm rõ có hay không chuyện ăn chặn tiền từ thiện.
Và nếu không thì trả lại sự trong sạch của những người nghệ sĩ đã làm từ thiện.
Thượng tôn pháp luật, chỉ khi có cơ quan điều tra vào cuộc thì mọi chuyện sẽ rõ trắng đen.
Ai sai sẽ phải chịu tội trước pháp luật.
Tôi tin công an sẽ làm rõ vụ việc để trả lại sự công bằng cho xã hội.
Trong thời gian vừa qua, trên mạng xã hội xuất hiện rất nhiều thông tin liên quan đến hoạt động kêu gọi từ thiện từ một số cá nhân.
Tuy nhiên, có người kêu gọi từ thiện xong lập tức đem đi trao đến tay người dân gặp khó khăn.
Thì cũng có người giữ lại tiền trong tài khoản, dẫn đến dư luận đặt rất nhiều câu hỏi.
Về việc cần phải minh bạch số tiền quyên góp, minh bạch quá trình sử dụng tiền.
Trong những ngày vừa qua, đã có những cá nhân thực hiện việc sao kê tiền kêu gọi từ thiện.
Và công bố trước dư luận và cộng đồng mạng.
Tuy nhiên vẫn còn có rất nhiều cư dân mạng còn băn khoăn.
Bày tỏ sự hoài nghi về tính minh bạch trước những thông tin được công bố.
Do đó, vẫn còn xuất hiện nhiều thông tin gây ảnh hưởng không nhỏ.
Tới các tổ chức cá nhân có liên quan xung quanh những lùm xùm về tiền từ thiện.
Và việc lực lượng công an vào cuộc xác minh, làm rõ vụ việc được đông đảo cư dân mạng cho là rất cần thiết.
Liên quan tới các phát ngôn trên mạng xã hội về việc kêu gọi từ thiện của một số nghệ sĩ.
Công an tp Hồ Chí Minh xác nhận.
Cơ quan này đã nhận được một số đơn tố cáo của các nghệ sĩ.
Tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng có hành vi vu khống, bôi nhọ.
đối với các cá nhân này trong các buổi live stream trên mạng xã hội.
Ai đúng ai sai chỉ có cơ quan chức năng và công an vào cuộc làm rõ sẽ có câu trả lời chính xác.
Tôi tôn trọng sự thật.
Với cách hành xử văn minh là nộp đơn lên cơ quan công an để làm rõ vụ việc là tốt nhất.
Chờ kết quả từ công an thôi.
Việc minh bạch.
Tiền kêu gọi từ thiện của một số nghệ sĩ thời gian qua đã đúng.
Có hành vi lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản không?
Hay việc tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng của các nghệ sĩ có cơ sở hay không?
Tất cả điều đó chỉ được rõ khi có kết luận của các cơ quan chức năng.
Và cư dân mạng mong chờ sự vào cuộc của lực lượng công an.
Việc vận động, tiếp nhận, phân phối, sử dụng nguồn đóng góp hỗ trợ nhân dân.
Khắc phục khó khăn, thiên tai, hỏa hoạn, sự cố nghiêm trọng.
Hay bệnh nhân mắc bệnh hiểm nghèo được pháp luật quy định cụ thể.
Tại Nghị định 64/2008 của Chính phủ và thông tư hướng dẫn của Bộ Tài chính.
Theo đó, nghiêm cấm gian lận, báo cáo sai sự thật để chiếm đoạt tiền, hàng.
Do các cá nhân tổ chức quyên góp.
Do vậy, nếu có dấu hiệu của việc chiếm đoạt tài sản là tiền, hàng.
Từ hoạt động quyên góp ủng hộ thì cơ quan chức năng sẽ xem xét, xử lý.
Với tội danh là lừa đảo chiếm đoạt tài sản hoặc lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage truyền hình Công an Nhân.